Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Ngoại giao lần thứ 28 nhiệm kỳ 2020-2025 đã được tổ chức.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao dự và phát biểu chỉ đạo đại hội.
Với chủ đề nâng cao năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng và chất lượng đội ngũ cán bộ, đảng viên.
Góp phần xây dựng ngành ngoại giao năng động, sáng tạo, hiệu quả, chủ động và tích cực hội nhập quốc tế.
Đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Ngoại giao được tổ chức vào dịp kỷ niệm 75 năm thành lập ngành ngoại giao.
Phát biểu chỉ đạo đại hội, đồng chí Phạm Bình Minh nhấn mạnh toàn thể cán bộ, đảng viên Bộ Ngoại giao cần nâng cao quyết tâm chính trị.
Triển khai đồng bộ toàn diện hiệu quả các trụ cột, lĩnh vực của công việc đối ngoại hướng tới Đại hội 13 của Đảng.
Cần tập trung trí tuệ tìm giải pháp nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của tổ chức cơ sở Đảng.
Chất lượng đội ngũ cán bộ đảng viên, nhiệm vụ chính trị đối ngoại càng lớn thì công tác xây dựng Đảng càng cần phải chú trọng.
Vững vàng về chính trị tư tưởng, thống nhất về ý chí và hành động, chặt chẽ về tổ chức, góp phần xứng đáng vào công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam.
Sau thời gian làm việc nghiêm túc hiệu quả, Đại hội đã bầu ra Ban Chấp hành Đảng bộ Bộ Ngoại giao nhiệm kỳ.
Và đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao đi dự Đại hội đại biểu Đảng bộ khối cơ quan Trung ương lần thứ 13.